Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh, ông Đỗ Anh Dũng là cái tên khá quen thuộc trên thị trường bất động sản với những dự án nghìn tỷ.
Nhắc đến ông Dũng, người trong giới kinh doanh không ai là không biết đến tiếng làm ăn với rất nhiều ý tưởng táo bạo của ông.
Ông Đỗ Anh Dũng sinh ngày 30 tháng 7 năm 1961, 55 tuổi.
Ông Dũng là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc của Tập đoàn Tân Hoàng Minh kể từ năm 1990.
Đến nay. Chủ tịch Hội đồng Quản trị của Công ty Cổ phần Quản lý Quỹ đầu tư Chứng khoán Minh Việt từ năm 2015 đến nay.
Hai công ty này hoạt động trong các lĩnh vực xuất nhập khẩu, đồ nội thất mây tre cao cấp, khách sạn, dịch vụ vận tải công cộng bằng taxi, tài chính, bất động sản.
Năm 2004, Tổng Giám đốc Đỗ Anh Dũng được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho cá nhân xuất sắc trong lĩnh vực kinh tế.
Năm 2004, đạt giải thưởng Sao vàng đất Việt và giải thưởng Cúp vàng thương hiệu và nhiều giải thưởng khác.
Năm 2003, Tổng Giám đốc Đỗ Anh Dũng được Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, thành phố Hà Nội trao tặng danh hiệu Doanh nhân trẻ Thăng Long và Doanh nghiệp trẻ tiêu biểu năm 2003 thành phố Hà Nội.
Ông Dũng thành lập Tân Hoàng Minh Group vào ngày 14 tháng 6 năm 1993 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tân Hoàng Minh khi ấy bắt đầu đặt chân vào thương trường với hệ thống taxi V20.
Taxi V20 từng là thương hiệu vô cùng uy tín, nổi tiếng trong những năm 2000.
Taxi V20 từng chiếm 20-25% thị phần vận tải khách hàng công cộng tại ba thành phố lớn Hà Nội, Nha Trang và thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 1998, Đỗ Anh Dũng đã thành lập nhà máy sản xuất mây tre đan thủ công mỹ nghệ với thương hiệu Ratic được xuất khẩu sang thị trường châu Âu, Pháp, Tây Ban Nha, Thổ Nhĩ Kỳ, Italia và Hoa Kỳ.
Đây được xem như là một trong những nguồn thu chủ chốt khi đem lại lợi nhuận từ 3 đến 5 triệu USD mỗi năm cho Tân Hoàng Minh.
Trong thời kỳ đầu phát triển.
Từ năm 2006 trở lại đây, Tân Hoàng Minh bắt đầu đầu tư vào các dự án căn hộ siêu sang tại những khu đất vàng đắt giá của Hà Nội.
Công ty cổ phần Thời đại mới TNT đầu tư vào dự án tổ hợp trung tâm thương mại, văn phòng cao cấp và căn hộ hàng sang tại phố Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông đầu tư vào dự án văn phòng khách sạn 6 sao tại số 629 đường Lạc Long Quân, phường Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Công ty khách sạn Soli đầu tư vào tổ hợp căn hộ và dịch vụ thương mại tại số 2 Đặng Thai Mai, phường Quảng An, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Ngoài ba công ty con đầu tư tại ba dự án trên, hiện Tân Hoàng Minh cũng nắm giữ hàng loạt dự án trên đất vàng Hà Nội.
Vợ ông Đỗ Anh Dũng là bà Nguyễn Thị Hồng Phúc đã mất vì bệnh hiểm nghèo tại thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2005.
Con trai cả của Đỗ Hoàng Minh hiện nay đảm nhiệm vị trí giám đốc kinh doanh của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Con trai thứ Đỗ Hoàng Việt hiện đang thử.
Với vị trí giám đốc ban marketing truyền thông của tập đoàn Tân Hoàng Minh và đảm nhiệm quảng bá các sản phẩm siêu sang của tập đoàn trên thị trường.
Con gái, con riêng của ông Đỗ Anh Dũng và Hoa hậu Đền Hùng Giáng My là anh Sa.
Anh Sa hiện đang theo học marketing và thiết kế tại trường đại học hàng đầu của Mỹ.
Cuối năm nay, anh Sơn sẽ tốt nghiệp và trở về nước tham gia kinh doanh trong tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Không chỉ xinh đẹp và được nhắc đến như cô nàng tiểu thư hào môn với những món đồ hiệu.
Vài năm gần đây.
Anh Xạ đã tham gia vào hoạt động kinh doanh của tập đoàn Tân Hoàng Minh của cha một cách tích cực.
Nguyễn Anh Sa là một trong những ái nữ kín tiếng bậc nhất thế hệ F1 của các doanh nhân, đại gia Việt.
Tiểu thư sinh năm 1994, được gia đình cho đi du học từ sớm để tương lai tham gia quản lý hoạt động kinh doanh của gia đình.
Vào đại học, anh ra theo ngành marketing tại Đại học của Mỹ.
Cô từng góp mặt trong danh sách những sinh viên ưu tú nhất trường.
Cô cũng có niềm đam mê lớn với lĩnh vực thiết kế, kiến trúc.
Cũng giống như nhiều tiểu thư cành vàng lá ngọc khác, anh Sa từng có Instagram ngập đồ hiệu.
Dường như không brand thời trang nổi tiếng nào trên thế giới mà ái nữ tập đoàn Tân Hoàng Minh không sở hữu.
Tuy nhiên sau này, vì tránh bị soi mói đời tư nên anh Sa đã hạn chế tối đa việc xuất hiện trước công chúng.
Có thể nói trong ba số người con nổi tiếng của Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bao gồm Đỗ Hoàng Minh, Đỗ Hoàng Việt và anh Sa, thì người nhận được nhiều sự chú ý hơn cả là cô con gái út.
Sau quá trình học hành bên Mỹ, anh Gia đã tham gia vào hoạt động kinh doanh.
Của tập đoàn Tân Hoàng Minh giống như hai anh trai.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, ái nữ sinh năm 1994 của tập đoàn Tân Hoàng Minh hiện đang nắm giữ cổ phần.
Tại một số công ty do Đỗ Anh Dũng làm chủ tịch hội đồng quản trị hoặc tổng giám đốc.
Cụ thể là công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản, ngành nghề kinh doanh bất động sản.
Doanh nghiệp này có vốn điều lệ 500 tỷ đồng, trong đó ông Đỗ Anh Dũng chiếm 90% cổ phần.
Tương đương với 450 tỷ đồng. Anh Sa chiếm 10% cổ phần còn lại, tương đương 50 tỷ đồng.
Hai doanh nghiệp này cùng có địa chỉ tại trụ sở 24 Quang Trung, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đây được coi là khu đất vàng của thủ đô với hai mặt tiền, hiện đang là trụ sở của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Ngoài việc nắm giữ cổ phần trong các công ty do ông Dũng quản lý, cũng theo tìm hiểu của chúng tôi.
Anh Sa hiện đang quản lý 4 doanh nghiệp khác đều có trụ sở tại Hà Nội.
Nguyễn Anh Sa hiện đang là tổng giám đốc và là người đại diện theo pháp luật của hai doanh nghiệp bất động sản.
Có cùng quy mô và vốn điều lệ 20 tỷ và trụ sở đặt tại phố Tạ Quang Bửu, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cô đồng thời nắm giữ 50% cổ phần của hai công ty này, tương đương trị giá vốn góp 10 tỷ đồng cho mỗi công ty.
Doanh nghiệp có quy mô lớn nhất mà anh Sa đảm nhiệm là vị trí tổng giám đốc một công ty doanh nghiệp bất động sản.
Có vốn điều lệ lên tới 1.000 tỷ đồng. Trụ sở đặt tại 24 Quang Trung, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Ngoài các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản, anh Gia còn điều hành một doanh nghiệp trong lĩnh vực nhà hàng ăn uống.
Có địa chỉ tại số 6 Nguyễn Văn Huyên. Đây chính là địa chỉ khu căn hộ siêu cao cấp của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Doanh nghiệp nhà hàng ăn uống này có vốn điều lệ khoảng 20 tỷ đồng do hai anh em Đỗ Hoàng Minh và Nguyễn Anh Sa.
Của tập đoàn Tân Hoàng Minh góp vốn với tỷ lệ gần ngang nhau.